Tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương tuyên truyền vận động.
Hướng dẫn người dân làm thủ tục hồ sơ đăng ký tham gia bảo hiểm tàu cá, thuyền viên.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ để đảm bảo quyền lợi cho ngư dân trước những chuyến đi biển.
Nhờ vậy, người dân nhận thức được quyền lợi phải bảo hiểm nên ngày một nhiều người tham gia hơn.
Tính đến nay, tỉnh Phú Yên có khoảng 900 lượt tàu và hơn 6.600 lượt thuyền viên tham gia bảo hiểm.
Chiếm gần 50% tổng số tàu và thuyền viên đủ điều kiện tham gia trên địa bàn.
Tổng phí bảo hiểm là xấp xỉ 15 tỷ đồng, trong đó nhà nước hỗ trợ 12,3 tỷ đồng.
Tới đây, tỉnh Phú Yên sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Tuyên truyền vận động, hướng dẫn người dân làm thủ tục, hồ sơ đăng ký tham gia bảo hiểm.
Để bảo đảm quyền lợi trước khi chính sách có sự điều chỉnh.
Nhất là sớm tổ chức sơ kết, rút kinh nghiệm để đề xuất với chính phủ.
Ban hành những quy định cho phù hợp với thực tế.